Ban chỉ đạo chương trình số 2 của Thành ủy Hà Nội về phát triển nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới, nâng cao đời sống nông dân giai đoạn 2016-2020 đã tổ chức hội nghị giao ban đánh giá kết quả lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện chương trình của Thành ủy và chương trình mỗi xã một sản phẩm đến hết tháng 4 năm 2020, bàn phương hướng thực hiện nhiệm vụ đến cuối năm 2020.
Tính đến hết tháng 4 năm nay, do ảnh hưởng bởi dịch tả lợn châu Phi và dịch COVID-19, tốc độ tăng trưởng của ngành nông nghiệp Hà Nội trong quý 1 năm 2020 giảm 1,17% so với cùng kỳ. 353 trên 382 xã đạt tỷ lệ 92,4% đã được công nhận, 6 huyện được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới. Thực hiện chương trình OCOP đến hết năm.
2019.
Thành phố đã tổ chức đánh giá xếp hạng được 301 sản phẩm, đạt tỷ lệ 30% kế hoạch.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Ngô Thị Thanh Hằng yêu cầu các huyện, thị xã phải coi xây dựng nông thôn mới là phong trào thi đua thiết thực nhất ở ngoại thành, lập thành tích chào mừng thành công Đại hội Đảng bộ các cấp, đẩy mạnh công tác khuyến nông, khuyến công, tạo việc làm cho lao động nông thôn, đẩy nhanh tiến độ chương trình giảm nghèo, hỗ trợ các sản phẩm nông sản, làng nghề của chương trình xây dựng đạt mục tiêu có 1.000 sản phẩm của chương trình OCOP.